30 phút ngày 2 tháng 10, Thủy điện Thác Bà tiến hành mở tăng lưu lượng xả lũ qua đập tràn với hai cửa xả, lưu lượng nước đạt khoảng 900 mét khối mỗi giây.
Trước và trong quá trình xả lũ để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho nhân dân vùng hạ du, Công ty Cổ phần Thủy điện Thác Bà đã có công văn khẩn.
Đến Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Cùng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn của 10 xã nằm dọc sông Chảy về thời gian xả lũ, đồng thời phát loa cảnh báo.
Tại 7 trạm cố định bố trí dọc sông, cho xe loa lưu động đi dọc hai bên bờ sông phát loa cảnh báo về lưu lượng nước lũ để người dân biết và chủ động phòng tránh.